Trùng huyết với nguy cơ tử vong cao hoặc biến chứng mạn ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe như đái tháo đường, rối loạn chức năng ngoại tiết, ung thư tuyến tụy. Để hiểu hơn về bệnh này, xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung tư vấn của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay. Bác sĩ có thể cho biết là những nguyên nhân nào thì gây ra bệnh về tuyến tụy ạ? Tuyến tụy thì nó có hai.